từ những cái diễn của chi tiết nhất của diễn viên là ông khai thác triệt đề
và những cái quy định của trên sân khấu không như là làm với các đạo diễn ở việt nam để tất là
một vai chính diễn nhưng những vai phụ diễn mà không tốt thì cả một lớp diễn là không đạt được cái kết quả như mong muốn
Vai phụ diễn mà không tốt thì cả một lớp diễn là không đạt được cái kết quả như mong muốn. Nên là Vở tuồng vẫn là một sản phẩm văn hóa đậm chất Việt.
Điều đó được thể hiện trong thiết kế mỹ thuật rất gần gũi với cây đa, giếng nước, sân đình.
Và cách diễn, cách thoại không thể trộn lẫn của tuồng Việt Nam.
Đặc biệt, vở diễn sẽ được xuất ngoại trong thời gian tới.
Nhằm quảng bá nghệ thuật.
Truyền thống này đến với đông đảo bạn bè quốc tế.
Mục tiêu của vở diễn là chúng tôi phục vụ khách trong nước.
Các tỉnh, thành phố của cả nước, đồng thời tham gia các festival quốc tế.
Vở diễn nhận được sự đón nhận của đông đảo khán giả thủ đô trong ngày công diễn.
Đây cũng là tín hiệu đáng mừng cho sân khấu tuồng trong thời gian sắp tới.
Đặc biệt khi nó được xuất ngoại ra thế giới. Thưa quý vị và các bạn, từ những năm 2004, 2005, Nhà hát tuồng Việt.